Thống kê của các cơ quan chức năng, tính từ đầu năm đến hết 8 tháng năm 2019, doanh thu bán lẻ hàng hóa tại thị trường Đà Nẵng ước tính đạt hơn 37.000 tỷ đồng, chiếm 57% tổng mức bán lẻ và doanh thu dịch vụ tiêu dùng tăng hơn 13% cùng kỳ năm trước.
Chỉ tính riêng tháng 8 vừa qua, doanh thu bán lẻ hàng hóa ước đạt 5.000 tỷ đồng, tăng 2,56% so với tháng trước và tăng hơn 14% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó các nhóm ngành hàng tăng gồm nhóm phương tiện đi lại, dụng cụ trang thiết bị gia đình, lương thực thực phẩm và các nhóm hàng may mặc, nhiên liệu.